Sở Du lịch Đà Nẵng chính thức công bố đưa ứng dụng Đà Nẵng Fantastic City lên kho ứng dụng dành cho thiết bị di động nhằm giúp du khách có thể tự vạch ra kế hoạch cho chuyến du lịch Đà Nẵng của mình bằng cách đưa ra thời gian, mức phí và sở thích.
Với hai ngôn ngữ Việt Anh, Đà Nẵng Fantasy City ra đời nhằm đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của các ứng dụng di động trong tìm hiểu thông tin về du lịch.
Đây là một sản phẩm hoàn toàn miễn phí, tương thích được với các thiết bị di động thông minh và sử dụng hệ điều hành iOS, Android, kết nối Internet thông qua 3G, Wi-Fi.
Theo đó, du khách chỉ cần chọn địa điểm, thời gian du lịch, mức chi phí và sở thích. Đà Nẵng Fantasy City sẽ tự động đưa ra một lịch trình phù hợp để người dùng lựa chọn.
Sắp tới, Sở Du lịch Đà Nẵng sẽ phát triển thêm ngôn ngữ Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản và đặt thêm tính năng đặt dịch vụ trực tuyến cho ứng dụng để phục vụ du khách được tốt.